Nhỏ và vừa. Thực sự thì qua điều tra vừa rồi của VCCI chẳng hạn ấy, thì nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa hiện vẫn còn chưa biết nhiều lắm về EVFTA mà chúng ta sắp thực thi đến nơi rồi.
Họ chưa hiểu biết nhiều lắm về nội dung cũng như về cơ hội mà họ được hưởng, cũng như là về những thách thức mà họ phải nắm được.
Do đó cái đây là cái đối tượng chính mà chúng ta sẽ cần phải quan tâm để giúp cho họ tận dụng được những cái cơ hội của EVFTA cũng như là vượt qua được các thách thức của nó.
Tôi thì không phản đối ý kiến của tiến sĩ Lê Quốc Phương.
Nhưng mà ở một góc nhìn khác thì dường như tôi có cảm nhận về cái.
Mức độ chuẩn bị cho doanh nghiệp cũng như là của doanh nghiệp để tiếp nhận cái EVFTA này một cách nó lạc quan hơn.
Thứ nhất ấy, là EVFTA nó cùng thời điểm triển khai thương lượng và có hiệu lực nó giống như CPTPP.
Mà nó lại có hiệu lực sau. Do đó chúng ta đã có một thời gian đủ dài.
Nói như Phương vừa rồi là gần chục năm để mà chuẩn bị, và như vậy rõ ràng là các doanh nghiệp đã có những cái kinh nghiệm nhất định.
Thứ hai nữa là những cái lĩnh vực mà Việt Nam có cơ hội và hoạt động thì đối với EVN rất là thuận lợi.
Nhất là các doanh nghiệp có xuất khẩu sang nước này.
Các nước này thì họ đã có một cái sự chuẩn bị rất là tích cực về tất cả các khía cạnh cạnh tranh.
Và họ chỉ chờ đợi cái cơ hội gọi là giảm thuế suất thôi là họ sẽ ào ạt tăng mạnh cái hoạt động của mình lên.
Đây rõ ràng là một cơ hội rất tích cực.
Cái thứ ba nữa là chúng ta thấy rằng là về mặt chính phủ.
Chúng ta cũng đã có một cái sự chuẩn bị rất là tích cực.
Đối với các cái triển.
Nội dung cần triển khai của cái EVFTA này.
Chúng ta đã có đề án tổng thể.
Cũng đã có những cái cụ thể hóa nhất định.
Trong các cái hoạt động của các sở ngành địa phương.
Cũng như là của các cái tập đoàn lớn.
Hơn nữa là về mặt pháp luật.
Chúng ta đã có một số những cái tích hợp kiện toàn và thể chế hóa những cái nội dung của EVFTA vào trong luật.
Cũng giống như CPTPP vậy.
Và mới đây nhất là trong tháng 6 vừa qua.
Mặc dù dịch Covid như vậy nhưng chúng ta vẫn kịp thời.
Thông qua cái.
Cái thông tư 130 của Bộ Công Thương.
Liên quan tới cái vấn đề về.
Hướng dẫn khai báo xuất xứ.
Rõ ràng đây là một sự chuẩn bị rất là tốt.
Bởi vì cái khai báo xuất xứ.
Và để đảm bảo cái khai thác hiệu quả.
Cái lợi thế của EVFTA.
Thì việc mà đảm bảo xuất xứ là rất quan trọng.
Nhưng có một điều chúng tôi hết sức lưu ý.
Là nó hay hơn rất nhiều.
So với các hiệp định khác chúng ta đã có.
Về cái dạng FDI thế hệ mới đó.
Đó là Việt Nam và EU đó.
Thì các cơ chế kinh tế nó bổ sung cho nhau trực tiếp.
Rất là tốt.
Chứ nó không có những cái gọi là.
Cạnh tranh trực tiếp theo kiểu gọi là triệt hạ nhau.
Do đó là các doanh nghiệp cũng cảm thấy tự tin hơn.
Mỗi nơi có những lợi thế.
Ngay cả trong nông nghiệp.
Chúng ta có lợi thế về số lượng.
Thì EU họ có lợi thế về nông nghiệp công nghệ cao.
Thì chúng ta rất là cần.
Do đó là sự bổ sung nó sẽ là hai bên.
Chứ không còn là vấn đề cạnh tranh theo kiểu.
Tiêu thụ được hàng tôi thắng thì anh thua.
Mà đây có thể nói là cả hai sẽ cùng thắng.
Có thể coi đây là một cái.
Thời điểm không thể thuận lợi hơn.
Để chúng ta có thể là.
Tham gia vào một cái sân chơi.
Với những luật chơi mới tốt hơn.
Và mang lại nhiều cái cơ hội hơn.
Điều quan trọng là tận dụng cơ hội này như thế nào.
Rõ ràng là điều quan trọng khi chúng ta thực thi.
Hiệp định thương mại thế hệ mới này.
Đó là phải xác định được doanh nghiệp Việt sẽ mang gì đi bán.
Và thị trường này đang cần gì?
Doanh nghiệp thuần Việt sẽ hưởng lợi.
Hay sự lợi thế sẽ thuộc về doanh nghiệp FDI?
Và chúng ta sẽ cùng đến với những ghi nhận ngay sau đây.
EVFTA đưa ra cam kết.
Cắt giảm thuế với hàng hóa Việt Nam.
Nhưng đó là thuế quan.
chứ không điều chỉnh các loại thuế nội địa.
Phí của từng thị trường.
Như vậy, các doanh nghiệp Việt Nam muốn hưởng lợi từ hiệp định này.
Ngoài việc nghiên cứu thỏa mãn các yêu cầu khắt khe.
Của EVFTA sẽ phải giải bài toán.
Thị trường EU đang cần gì?
Và doanh nghiệp Việt Nam có gì để bán?
Mặt khác, EVFTA chỉ đề cập.
Đến khía cạnh hàng hóa có xuất xứ.
Từ Việt Nam sẽ được hưởng lợi.
Chứ không nói tới việc hàng hóa đó.
Có cần phải do doanh nghiệp của người Việt hay không?
Với việc cắt giảm thuế nhập khẩu vào EU.
Hàng hóa có xuất xứ từ Việt Nam sẽ rẻ.
Hay không lại là chuyện khác.
Hơn bao giờ hết, việc tự chủ về sản xuất, chế tạo.
Tự chủ về nguồn cung ứng nguyên phụ liệu.
Trở thành bài toán cấp thiết cho doanh nghiệp Việt Nam.
Nhất là dệt nhuộm, may mặc, da giày, túi xách.
Bây giờ nếu chúng ta làm một đôi giày 10 đô.
Thuế bằng không và đôi giày 20 đô.
Thậm chí 50 đô thì thuế cũng bằng không.
Thế thì cái mục tiêu của chúng ta.
Không phải là tiếp tục làm đôi giày 10 đô.
Mà chúng ta phải làm sao làm được.
Cái đôi giày 20 đô, 30 đô hoặc cao hơn nữa.
Vì nếu chúng ta không biết.
Tận dụng những cơ hội này.
Thì chúng ta cũng chỉ tầm tầm.
Và chỉ hưởng cái phần giá trị gia tăng cực kỳ thấp.
Vật tư của chúng ta đi mua đắt hơn người ta.
Hoặc là cái chi phí của ta.
Đắt hơn 10% đến 8% nữa.
Thì cái năng lực cạnh tranh của chúng ta.
Khó trong quá trình.
Mà ăn sâu vào chuỗi toàn cầu.
Đây là một thách thức.
Mà theo như tôi nghĩ cái này kể cả về chính phủ.
Cũng như là doanh nghiệp.
Cũng như Bộ Khoa học Công nghệ.
Phải cùng nhau làm sao hợp lực lại.
Để chúng ta.
Dần.
Dần cải thiện.
Khi EVFTA có hiệu lực.
Hàng dệt may Việt Nam sẽ có lợi thế cạnh tranh hơn.
Hàng của nhiều quốc gia khác.
Đang được hưởng thuế.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp dệt may.
Muốn hưởng chính sách giảm thuế theo EVFTA.
Sẽ phải thực hiện quy tắc xuất xứ.
Tương đối chặt với yêu cầu từ vải trở đi.
Đây là thách thức không nhỏ.
Do doanh nghiệp Việt Nam hiện chủ yếu dựa vào.
Nhập khẩu vải và nguyên phụ liệu.
Ngoài ra, các quy định chặt chẽ về lao động.
Môi trường trong EVFTA.
Cũng đã và đang gây khó khăn cho hoạt động xuất khẩu.
Không chỉ dệt may mà còn với nhiều.
Ngành hàng khác như da giày, gỗ.
Thủy hải sản, các rào cản phi thuế.
Được sử dụng nhiều hơn khi thuế quan.
Đã được cắt giảm trong EVFTA. Vâng, thưa tiến sĩ Lê Quốc Phương, chúng ta vừa cùng thấy rằng dệt may có thể được coi là một trong những cái mặt hàng điển hình để đáp ứng được yếu tố là EU cần gì và Việt Nam có cái gì.
Thì có thể là kỳ vọng về cái việc là EVFTA sẽ tạo ra.
Một cái sự đột phá cho xuất khẩu.
Dệt may của Việt Nam hay không khi xét tới.
Những cái rào cản như là quy tắc xuất xứ.
Từ vải trở đi hay là các yếu tố.
Phi thuế quan khác. Bài toán.
Dệt này, nhuộm rồi vùng nguyên phụ liệu.
Sẽ cần được giải như thế nào?
Chúng ta cũng biết là hiện nay dệt may.
Là một trong những cái ngành xuất khẩu.
Chủ lực của chúng ta hiện nay vì chúng ta có lợi thế.
Về cái đó. Thế và năm 2019.
Dệt may đứng thứ ba sau điện thoại.
Di động và điện tử máy tính. Thế mạnh đấy.
Nhưng chúng ta cũng nhập khẩu nhiều.
Bởi vì đây là cái ngành mà chúng ta hiện nay.
Còn phụ thuộc vào nguyên phụ liệu tương đối nhiều.
Tương đối nhiều, tức là năm ngoái chúng ta.
Nhập khẩu cũng khoảng độ 30 tỷ.
Nguyên phụ liệu gồm có bông này, rồi vải này.
Nguyên phụ liệu khác. Với.
Cái EVFTA này quy định là.
Từ vải trở đi là chúng ta phải.
Đảm bảo được 40%.
Thế thì đấy là cái khó khăn.
Cho cái ngành dệt may.
Nhưng tuy nhiên thì tôi.
Bản thân tôi thì tôi lại không quá.
Lo ngại về cái ngành dệt may.
Bởi vì ngành dệt may hiện nay là một trong những cái ngành.
Có cái tỷ lệ nội địa hóa tương đối cao.
Tương đối cao so với nhiều ngành khác.
Tôi nói ví dụ như là hiện nay cao nhất là xe máy.
của chúng ta là được tám mươi
80%. Thế còn dệt may có thể xem là.
Ngành đứng thứ nhì với khoảng độ hiện nay khoảng độ 45%.
Cho nên là với yêu cầu của.
EVFTA là khoảng độ 40%.
Tiền nội địa hóa thì được hưởng ưu đãi.
Thuế quan ấy thì ngành dệt may.
Là tuy là vẫn còn nhập khẩu khá nhiều.
Nhưng mà cũng có.
Nhưng vẫn có khả năng đáp ứng được.
Thế tuy nhiên chúng ta.
Trong cái điều kiện này thì chúng ta để hưởng được ưu đãi nhiều hơn nữa.
Thì chúng ta phải tiếp tục.
Gọi là nâng cao tỷ lệ nội địa hóa.
Tức là phải.
Tăng cái tỷ lệ nguyên.
Phụ liệu làm tại Việt Nam.
Tất nhiên chúng ta vẫn phải nhập.
Vải hiện nay chúng ta nhập khoảng 16 17 tỷ đô la.
Năm ngoái. Đấy, cỡ như thế.
Thế thì cái này thì chúng ta vẫn tiếp tục phải.
Tăng lên để được hưởng ưu đãi.
Cao hơn. Nhưng tuy nhiên, như tôi nhắc lại là.
Nếu mà chúng ta mà muốn tăng.
Cái tỷ lệ nội địa hóa lên thì chúng ta phải.
Tăng cái lượng vải chúng ta sản xuất rồi.
Dệt nhuộm thì đây là cái lĩnh vực.
Tôi cũng lưu ý đây là lĩnh vực.
Mà nó gây ra ô nhiễm môi trường rất lớn.
Ở cái góc độ xuất xứ chúng tôi cũng muốn.
Bổ sung thêm hai cái ý.
Thứ nhất là.
Chúng ta phải khai thác.
Cái khía cạnh có lợi.
Ở chỗ là khi mà các cái nhà nhập khẩu châu.
Họ đặt hàng thì đương nhiên họ sẽ chỉ định.
Nguồn gốc các cái nguyên vật liệu.
Thậm chí là họ chỉ định.
Những cái địa chỉ cung cấp thì chúng ta hãy bám vào đó.
Coi đấy như là một cái yếu tố.
Cấu thành rất quan trọng để chúng ta.
Đảm bảo được cái nguồn nguyên liệu.
đáp ứng đúng nhu cầu của nhà nhập khẩu thì đương nhiên nhà nhập khẩu
Họ sẽ nhập. Cái thứ hai nữa đó.
Là trong cái thông tư hướng dẫn.
một trăm ba mươi mà chúng ta đã đề cập ở phần trên
Thì nó có hai cái ý mà chúng tôi hết sức lưu ý.
Tính tới các cái yếu tố.
Sản xuất ở trong lãnh thổ Việt Nam.
Không nhất thiết là do Việt Nam.
Hay là do nước ngoài sản xuất. Cái thứ hai nữa.
Là chúng ta phải khai thác một cái điều khoản nữa rất quan trọng.
Đó là phép tính gộp.
Cộng gộp về mặt xuất xứ.
Tức là Việt Nam với EU.
Có cái FTA. Nhưng nếu mà Hàn Quốc với.
EU cũng FTA tương tự như vậy.
Thì chúng ta có thể nhập nguyên liệu từ Hàn Quốc.
Để mà gộp cái phần nguyên liệu.
Của Hàn Quốc nhập vào Việt Nam.
Thành như là của Việt Nam. Thì đây là.
Một cái phép cộng gộp rất là tốt.
Mà rất có lợi cho Việt Nam trong quá trình khai thác.
Cái khía cạnh về đảm bảo yêu cầu xuất xứ.
Và với tinh thần đó thì mỗi doanh nghiệp.
Khi xuất khẩu sang EU đó.
Nên khai thác thật kỹ, bởi vì mỗi mặt hàng.
Mỗi lĩnh vực lại có những cái yêu cầu điều kiện.
Về cái xuất xứ khác nhau.
Do đó là anh phải khai thác để anh đảm bảo.
Yêu cầu cũng như tuân thủ được.
Các cái điều kiện đặt ra để từ đó có được.
Những cái gọi là.
Ưu đãi từ cái vấn đề giảm thuế. Còn nếu không.
Chúng ta sẽ bỏ qua mất cái cơ hội.
Về khai thác thuế này.
Mà trong khi đó lại có thể chịu áp lực cạnh tranh.
Từ phía hàng ngoại nhập. Vâng, đó là một khuyến nghị quan trọng.
Và ông đánh giá như thế nào về?
Cái lộ trình mà chúng ta luật hóa.
Các cái tiêu chuẩn để.
Sản xuất ra các hàng hóa của.
Của Việt Nam, made in Việt Nam.
Trong cái thông tư 130 nó có một cái.
Hướng dẫn cũng rất là tốt, đó là.
Quy định rõ thế nào là hàng hóa.
Có xuất xứ và thế nào là hàng hóa không có xuất xứ.
Thì trong đó liệt kê rất là kỹ.
Cỡ khoảng một chục cái tiêu chí.
Nếu là những hoạt động mang tính chất lắp ráp đơn giản.
Chia gói rồi làm sạch.
Phủi bụi vân vân thì nó gọi là những cái hoạt động.
Gọi là những cái tác dụng.
Thao tác đơn giản thì không được tính là.
Hàng hóa gọi là có xuất xứ.
Mà hàng hóa nó phải là được chế biến.
Và nó tạo ra những biến đổi mạnh mẽ.
Thì nó mới được tính. Còn nếu.
Những hàng hóa mà không có xuất xứ chỉ được tính không quá 10%.
Của cái giá xuất xưởng.
thì đấy là những cái tiêu chí mà chúng tôi cho rằng là
cũng rất quan trọng mà các doanh nghiệp cần phải lưu ý
Thì với tinh thần đó thì trong các cái lĩnh vực.
Mà chúng ta xuất sang EU thì rất tốt là.
Ví dụ như dệt may, ví dụ như gỗ.
Ví dụ như là da giày.
Thì về cơ bản chúng ta cũng đã có.
Một cái tỷ lệ đảm bảo xuất xứ Việt Nam.
Khá là tốt. Bằng chứng cho thấy là.
Chúng ta xuất sang EU những cái mặt hàng.
Nó rất là tốt, chúng ta chỉ cần chờ đợi khai thác.
Cái cơ hội từ việc giảm thuế thôi là chắc chắn.
Là nó sẽ bùng lên từ 20 đến 30%.
Cái tổng xuất khẩu của Việt Nam trong năm.
Tháng tới khi mà chúng ta có được cái thuế suất bằng không.
Đó là những kỳ vọng.
Rất khả quan đúng không ạ? Và.
Bên ngoài các yếu tố về thuế quan thì.
Một hiệp định thương mại thế hệ mới như là.
EVFTA cũng sẽ bao gồm cả.
Những yếu tố khác như là.
Vấn đề môi trường, lao động hay là.
Vấn đề về xuất xứ hàng hóa. Và.
Câu chuyện liên quan tới hàng hóa nông sản.
Hay là chiếc thẻ vàng với ngành thủy sản của Việt Nam?
Cũng là những ví dụ điển hình.
Việt Nam đã xuất khẩu khoảng 5 tỷ đô la Mỹ.
Nông lâm thủy sản sang thị trường châu Âu.
Tới đây, khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam.
EU EVFTA có hiệu lực, 99%
chín mươi chín dòng thuế quan giảm
Về mở ra cơ hội rất lớn.
Cho ngành nông lâm thủy sản nước ta.
Tuy nhiên, cơ hội luôn đi cùng với.
Thách thức, trong đó thách thức lớn nhất.
Chính là các yêu cầu khắt khe về chất lượng.
Và an toàn thực phẩm. Khi dung lượng thị trường mà mở ra như thế thì cái tần suất kiểm tra, khối lượng kiểm tra, quy trình kiểm tra người ta sẽ nghiêm khắc hơn. Do đó đây là một cái thách thức. Cái thách thức thứ hai trong điều kiện hoàn cảnh nhất định của chúng ta khi mà.
Thuế nhập khẩu giảm làm tăng thêm khả năng.
Cạnh tranh của thủy sản Việt Nam.
Chẳng hạn, mặt hàng tôm sẽ có lợi thế rõ rệt.
Để được hưởng các ưu đãi.
Thì tiêu chí xuất xứ với thủy sản nguyên liệu.
Và thủy sản chế biến trong evfta.
Là xuất xứ thuần túy.
Thủy sản phải được sinh ra hoặc lớn lên.
Tại một nước thành viên hiệp định.
Mặc dù có lợi thế biển và ngành hải sản phát triển.
Nhưng việc bị áp dụng thẻ vàng.
Với hải sản khai thác của Việt Nam.
Từ năm 2018 đã tác động bất lợi.
Đến hoạt động xuất khẩu.
Nếu kết quả kiểm tra tiếp theo của EC không tốt.
Có khả năng sẽ gây bất lợi đến xuất khẩu.
Hải sản nói riêng và thủy sản nói chung.
Của Việt Nam sang thị trường tiềm năng này.
Dẫn đến vô hiệu hóa các lợi thế có được từ EVFTA. Vâng, thưa tiến sĩ Lê Quốc Phương, chúng ta cũng thấy rằng một cái vấn đề mà cái phóng sự vừa rồi cũng đưa nhắc tới đó là những cơ hội có thể sẽ bị vô hiệu hóa với những cái yếu tố gọi là phi thuế quan. Các cái lợi thế mà có được.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào?
Về cái khả năng thích nghi của các doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực này đối với những cái luật chơi mới này?
Chúng ta cũng biết là chúng ta rất kỳ vọng là cái.
EVFTA sẽ mở ra những triển vọng lớn.
Cho cái xuất khẩu nông sản và thủy sản của chúng ta.
Tuy nhiên hiện nay.
Cái vấn đề lớn đối với nông sản và thủy sản của chúng ta.
Thứ nhất là đối với thủy sản.
Thì chúng ta hiện nay là.
Gặp phải cái vấn đề.
Là EU người ta đã nêu cái vấn đề.
Rồi, tức là.
Ra giơ thẻ vàng chúng ta, người ta.
Vấn đề lớn nhất tức là IUU.
IUU tức là khai thác thủy sản.
Không khai báo.
Không hợp pháp.
Hiện nay cái hiện tượng là đã kéo dài.
Ở nước ta.
Và họ đã giơ thẻ vàng với chúng ta từ năm 2018.
Và cứ 6 tháng họ sang họ chỉnh trang một lần.
Và cho đến nay sau nhiều lần kiểm tra.
chúng ta vẫn chưa đạt được yêu cầu
Mặc dù chúng ta đã có nỗ lực.
Nhưng mà vẫn chưa đạt được yêu cầu.
Thế thì đấy là cái vấn đề đầu tiên.
Cái nghề thủy sản.
Của chúng ta, cái ngành khai thác thủy sản chúng ta.
Thì được gọi là.
Nghề cá nhân dân.
Tức là rất nhỏ lẻ.
Cho nên là việc kiểm soát nó cũng rất khó khăn. Đấy, rất khó khăn.
Đấy là về thủy sản.
Về nông sản.
Tức là sản xuất nông nghiệp nói chung ấy.
Thì sản xuất nông nghiệp của chúng ta cũng nhỏ lẻ.
Quy mô rất nhỏ lẻ, quy mô hộ gia đình.
Hiện nay về chúng ta là.
Cái nền sản xuất nông nghiệp quy mô hộ gia đình.
Mà hiện nay chúng ta có khoảng 11 triệu hộ gia đình.
Thế thì 11 triệu gia đình ấy vừa rồi.
Vừa qua khi mà chúng ta chuyển.
Từ hợp tác xã.
Sang hộ gia đình thì sản lượng tăng vọt.
Và chúng ta sẽ giải quyết được vấn đề thiếu lương thực.
Xuất khẩu. Nhưng tuy nhiên hiện nay.
Nền nông nghiệp của chúng ta là nền nông nghiệp số lượng. Đấy, số lượng.
Tức là về số lượng rất nhiều.
Đạt số lượng rất nhiều.
Phá mọi kỷ lục về số lượng.
Và kể cả xuất khẩu. Hiện nay chúng ta xuất khẩu gạo.
Là gần sắp sửa vào Thái Lan.
Thế nhưng mà về chất lượng rất kém.
Thì một trong những nguyên nhân ấy.
Về chất lượng, trong đó có vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong đó có mẫu mã, trong đó có quy cách.
Quy cách đồng nhất thì chúng ta rất kém.
Cái đấy thì nguyên nhân chính.
Là do quy mô sản xuất của hộ gia đình.
1 triệu hộ gia đình sản xuất.
Thì không ai có thể kiểm soát được.
Không ai có thể đưa vào được một cái quy trình chung để.
Để 11 triệu gia đình ấy.
Rồi kiểm soát họ để họ làm theo đúng như thế.
Đấy là những cái vấn đề mà khi mà EVFTA.
Có hiệu lực thì chúng ta còn phải.
Tiếp tục nỗ lực rất nhiều và rất nhanh.
Để giải quyết chứ nếu không.
Thì có nhiều khả năng.
Là những lợi thế ưu đãi.
Mà chúng ta kỳ vọng ưu đãi về thuế quan.
Kỳ vọng đối với xuất khẩu thủy sản cũng như.
Đối với xuất khẩu nông sản là những thế mạnh của chúng ta.
Có khả năng bị vô hiệu hóa.
Như là phóng sự đã nêu.
thì xin nguyễn minh phong bình luận như thế nào
Về cách chúng ta sẽ phải ứng xử.
Để thay đổi cái tình hình.
Một cái điểm chung dù là nông lâm.
Thủy sản thì đều là chạy theo.
Số lượng đúng không ạ? Chất lượng thì.
Trong lĩnh vực nông lâm thủy sản của Việt Nam.
Trong quan hệ với.
EU ở góc độ FTA đó.
Thì tôi có hai cái điểm tích cực nhìn.
Và hai cái điểm.
Về hai điểm tích cực chúng tôi xin nói luôn.
Thứ nhất là chúng ta phải
Riêng về mặt lâm nghiệp thì Việt Nam.
Chắc chắn có cơ hội tốt bởi vì EU.
Là một thị trường cung cấp gỗ.
Gọi là gỗ nguyên liệu là khổng lồ.
Với khoảng độ 500 triệu mét khối hàng năm.
Việt Nam thì là một trong những cường quốc.
Về chế biến gỗ trên thế giới này.
Do đó là chúng ta sẽ tiếp cận được với cái kho nguyên liệu.
Gỗ khổng lồ của EU.
Để từ đó sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
chúng tôi tin rằng là ngành công nghiệp gỗ của chúng ta
Trong thời gian tới đấy, chế biến gỗ đó.
Sẽ có một sự rất mạnh mẽ khi chúng ta khai thác tốt.
Cái cơ hội từ EVFTA. Một cái.
Cơ hội thứ hai đó, tích cực thứ hai đó.
Đó là vấn đề.
EU là những cái nước mà.
Gọi là nông nghiệp không phát triển.
Nhưng mà họ lại là cường quốc về nông nghiệp công nghệ cao.
Và họ đã có những cái dự định xuất khẩu.
Sang Việt Nam.
Các cái hoạt động về liên quan tới nông nghiệp công nghệ cao.
mà đây là một mảng việt nam đang thiếu
Rõ ràng một sự bổ sung này là rất tích cực cho Việt Nam.
Thời gian tới nếu chúng ta tổ chức khai thác tốt.
Các cái dự án mà đặc biệt là FDI.
Vào nông nghiệp.
Thì rõ ràng là dòng FDI nông nghiệp công nghệ cao.
Từ EU vào Việt Nam.
Nó sẽ là một cái đột phá mới.
Cho cả dòng FDI nói chung.
Và cho ngành nông nghiệp Việt Nam nói riêng.
Thế còn hai điểm quan ngại thì tôi hoàn toàn chia sẻ với của anh Phương.
Tức là về mặt những cái mặt hàng thông thường đó.
Nông nghiệp trồng.
Thì chúng ta không lo về xuất xứ.
Bởi vì hoàn toàn trong lãnh thổ Việt Nam.
Thế nhưng mà đúng là chất lượng và sự đồng nhất.
Như là Bộ trưởng Cường có nói đó.
Thì chúng ta cần phải chú ý.
nhưng chúng tôi biết rằng có thể giải quyết được
Trên cơ sở là tăng một cái chuỗi.
Có doanh nghiệp, có nhà nước.
Có các nhà khoa học, có nông dân.
Để nó đảm bảo tạo ra cái đầu vào thống nhất.
Đầu ra thống nhất chuẩn hóa.
Và quy trình công nghệ cũng được thống nhất.
Có thương hiệu thì vậy chúng ta sẽ giải quyết được.
Cái vấn đề gọi là nhỏ lẻ như anh Phương quan ngại.
Mà riêng về thủy sản thì là điều khó khăn hơn cả.
Bởi vì điều này nó gắn liền.
Với một cái thực thể khó khăn.
Đó là Biển Đông của chúng ta đang có.
Sự gọi là cạn kiệt dần.
Cái nguồn tài nguyên.
Thậm chí là bị ô nhiễm từ những vụ kiểu như Formosa.
Do đó là bà con ngư dân.
Là nhiều khi vì cái sinh kế.
Vì cái sự khan hiếm.
Nguồn tài nguyên, họ đánh bắt ở những cái vùng.
Gọi là chồng lấn, những vùng chưa rõ ràng.
Thậm chí có thể sang cả vùng lãnh hải.
Của nước khác. Và đây là cái điều tối kỵ.
Trong cái EVFTA. Nếu anh không.
Khai báo, anh không đảm bảo được.
Cái tài sản anh xuất khẩu đó.
Là hợp pháp thì đương nhiên là anh sẽ.
Không được công nhận, không được chấp nhận những cái hợp đồng.
Và như anh Phương có nói đó, hai ba lần.
Họ sang kiểm tra không được rồi. Và sắp tới.
Có một lần nữa, ba có tam ba bận.
Mà không được thì chắc chắn đây sẽ là một trong.
Những cái gọi là điểm đen.
Nếu không nói là một cái báo động đỏ.
Cho ngành nông nghiệp Việt Nam, đặc biệt là cho.
Ngành thủy sản. Nhưng rất tốt.
Chính phủ đã vào cuộc rất tích cực. Chúng ta.
Đã vận động người dân.
Rồi phát cho họ những cái định vị.
Kiểu như là bồi dưỡng kiến thức.
Về lãnh hải và đặc biệt.
Là chúng ta cũng có sự kiểm soát.
Để đảm bảo mọi người đi là phải được khai báo.
Vân vân và vân vân, vì lợi ích.
Quốc gia chứ không còn là lợi ích của nhóm.
Của một cá nhân nào nữa.
Cần phải quản lý chặt chẽ hơn nữa. Việc nâng.
Cấp sản phẩm ở trên cái chuỗi.
Giá trị là con đường tất yếu.
Để chúng ta có thể cạnh tranh hơn.
Một trong những cái thị trường khó tính như là EU.
Việc vượt qua những cái.
Rào cản để sản phẩm có thể hưởng.
Các ưu đãi thuế quan từ một thị trường.
Một trong những thị trường khó khăn nhất trên thế giới là điều.
Khó, nhưng bên cạnh đó cần có sự chủ động.
Của doanh nghiệp. Nhiều ý kiến cho rằng đây cũng là.
Cơ hội để nhiều sự điều chỉnh thể chế chính sách.
Thích nghi với các FTA thế hệ mới.
Cần được ban hành.
Để hiện thực hóa các cơ hội.
Theo đại diện các doanh nghiệp, chính phủ, các bộ.
Ngành và các cơ quan liên quan cần nhanh chóng.
Hoàn tất kế hoạch thực thi cũng như.
Ban hành các văn bản pháp luật cần thiết.
Đồng thời tăng cường công tác đối thoại, trao đổi.
Với cộng đồng doanh nghiệp nhằm tháo gỡ.
Các vướng mắc khó khăn trong hoạt động sản xuất.
Nếu như chúng ta muốn các cái thỏa thuận đó.
Có hiệu lực thì buộc lòng.
Chúng ta phải thay đổi những yếu tố.
Về thể chế và chính đây.
Là một sức ép, đồng thời cũng là một đòi hỏi.
Bắt buộc chúng ta phải thực hiện.
Cải cách này. Những cái luật của chúng ta đó.
Phải được điều chỉnh.
Tương thích với cái nội dung.
Của hiệp định, cho nên là nó sẽ.
Thúc đẩy cái quá trình.
Hoàn thiện cái thể chế kinh tế thị trường ở nước ta.
Cũng như là nó thúc đẩy chúng ta đó.
Là phải cải thiện cái môi trường.
Đầu tư cải cách hành chính nó nhiều hơn.
Việt Nam thực ra là đang làm rất là tốt.
Công tác về ban hành các văn bản pháp luật.
Để tăng cường việc bảo hộ.
Và thực thi quyền sở hữu trí tuệ.
Tuy nhiên thì còn một số những cái vướng mắc.
Liên quan đến việc thực thi quyền trên thực tế.
Đặc biệt là có cái vấn đề.
Về xâm phạm quyền trực tuyến.
Quyền sở hữu trí tuệ trực tuyến.
Diễn ra rất là bùng nổ trong vài năm gần đây.
Khi doanh nghiệp Việt Nam.
Tham gia vào thị trường EU thì việc tìm hiểu.
Với các thông lệ của thị trường là vấn đề rất quan trọng.
Doanh nghiệp cần hiểu biết để phòng ngừa.
Được các rủi ro pháp lý trong hoạt động thương mại quốc tế.
Do đó, để nâng cao năng lực.
Thể chế chuẩn bị cho hội nhập.
Không chỉ có việc cải cách để nội luật hóa.
Bảo đảm tuân thủ các cam kết.
Mà còn phải cải cách để tận dụng tốt nhất các cơ hội.
Và thưa tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Cải cách thể chế là một tiến trình.
Và trong đó thì có cái sự hai chiều.
Giữa các cơ quan quản lý cũng như là trực tiếp.
Các doanh nghiệp.
Ông đánh giá như thế nào về tiến trình này?
Bởi đó sẽ là cái sự cập nhật.
Thường xuyên, minh bạch.
Và để cho những cái văn bản.
Những cái sự cải cách thể chế đó.
Được hiện thực hóa trên thực tế.
Có thể nói là chúng ta đã có được cái nền tảng pháp lý khá tốt.
Về mặt cải cách hành chính chúng ta cũng đã có.
Những cái đợt gọi là tổng công kích.
Cải cách hành chính. Tuy nhiên chúng tôi vẫn.
Luôn luôn bức xúc.
Cũng như Thủ tướng cũng rất là bức xúc.
Rằng là ở trên thì thảm đỏ.
Ở dưới thì vẫn còn rất nhiều gai.
Vì thế việc cải cách.
Thủ tục thực sự ở khâu một cửa.
Cộng với nâng cao chất lượng của đội ngũ cán bộ trung cấp đó.
Đội ngũ cán bộ mà trực tiếp.
Liên quan đến doanh nghiệp là cực kỳ quan trọng.
Chúng ta đang có một cái tình huống là.
Đội ngũ cán bộ cao cấp.
Rất cấp tiến, rất quyết liệt.
Nhưng mà đội ngũ cán bộ ở dưới dường như thờ ơ.
Và hầu như họ vẫn làm việc theo kiểu cũ.
Chưa có những chế tài đủ mạnh.
Chưa có những cái động lực thực sự.
Điều chỉnh để mà họ thay đổi.
Và do đó doanh nghiệp nhiều khi là.
Ở trên gật nhưng ở dưới lại lắc.
Do đó là họ rất bị khó.
Và đây rõ ràng là một trong những điểm then chốt.
Thời gian tới chúng ta phải làm quyết liệt hơn nữa.
Và một trong những vấn đề của thể chế nữa.
Là chúng tôi cũng cho rằng đó là cần phải gia tăng nữa.
Những cái hoạt động giám sát của xã hội.
Bao gồm cả các đoàn thể, các cơ quan chuyên ngành.
Và đặc biệt của báo chí.
Báo chí đã làm khá tốt nhưng mà cần phải cung cấp thêm.
Cho báo chí những cơ hội làm tốt hơn nữa.
Để họ giám sát, họ phản ánh được tiếng nói của doanh nghiệp.
Cũng như trở thành một cái người cung cấp.
Thông tin cho chính phủ để từ đó có thể.
Gia tăng những hoạt động mà để cải cách thể chế.
Đó là những khuyến nghị rất rõ ràng rồi.
Nhưng câu hỏi cuối cùng vẫn dành cho.
Tiến sĩ Lê Quốc Phương.
Ông đánh giá như thế nào, ông kỳ vọng như thế nào?
Về cái sự tương xứng.
Giữa những cái nhịp độ của sự thay đổi.
Với cái kết quả mà chúng ta đang mong muốn.
Rằng EVFTA sẽ tạo ra.
Một cái cú hích mới.
Cho xuất khẩu cũng như là kinh tế của Việt Nam.
Trong những tháng còn lại của năm 2020 này.
Đấy là chúng ta kỳ vọng như thế.
Còn việc mà có thể biến.
Cái kỳ vọng ấy thành thực tế hay không ấy.
Thì nó phải phụ thuộc vào.
Nỗ lực của doanh nghiệp.
Và của chính phủ để đạt được cái điều đó.
nói chung là
Như chúng ta đã biết rồi.
Chúng ta hy vọng là.
Sẽ đẩy mạnh xuất khẩu sang EU.
Nhưng đấy là hy vọng và đấy mới là cơ hội.
Nhưng để cái cơ hội nó thành hiện thực ấy.
Thì chúng ta phải vượt qua được rất nhiều khó khăn.
Cái đầu tiên.
Là chúng ta phải.
Tức là các cái doanh nghiệp.
Hiện nay của chúng ta phải.
Vượt lên được rất nhiều thách thức.
Không chỉ nâng cao cái.
Năng lực cạnh tranh sản phẩm của mình.
Mà nâng cao cạnh tranh.
Của chính doanh nghiệp.
Hiện nay năng lực cạnh tranh.
Của doanh nghiệp Việt Nam.
Vẫn còn tương đối thấp.
Rồi nâng cao năng lực cạnh tranh.
Của quốc gia.
Tức là ở ba cấp.
Cấp quốc gia, cấp doanh nghiệp.
Và cấp thấp nhất là sản phẩm.
Nếu chúng ta nâng được năng lực cạnh tranh của.
Ở ba cái cấp ấy.
Thì chúng ta mới có thể.
Tiếp cận được thị trường.
Thị trường châu Âu.
Là một thị trường rất khó tính.
Nó không chỉ đòi hỏi là.
Hàng hóa đảm bảo phải rẻ.
Chất lượng phải tốt.
Và giá thành.
Phải hợp lý.
Và nó còn đưa ra.
Những cái yêu cầu khác.
Về môi trường.
tức là các doanh nghiệp của chúng ta
Phải đảm bảo được.
Các tiêu chuẩn về môi trường.
Họ bảo vệ môi trường mà.
Rồi phải đảm bảo được.
Những cái tiêu chuẩn về lao động và tiêu chuẩn lao động.
Rồi đảm bảo được cả.
Một số cái tiêu chuẩn về xã hội nữa.
Trong đó có công đoàn, tôi nói ví dụ như.
Thế thì làm được tất cả cái đó.
Thì không phải là điều dễ dàng.
Không phải là điều dễ dàng. Đấy.
Nó đòi hỏi phải rất nhiều nỗ lực.
Của cả doanh nghiệp.
Của cả nhà nước.
Thì chúng ta vừa qua đã làm rồi.
Nhưng còn phải làm rất nhiều nữa.
Cả doanh nghiệp.
Cả nhà nước.
còn phải làm rất nhiều
Để chúng ta biến được.
Cơ hội ấy thành hiện thực.
Để mà có thể xúc.
Gọi là tận dụng được.
Các ưu đãi xuất khẩu.
Mà EVFTA đã tạo ra.
Để mà tăng được xuất khẩu sang EU.
Và để mà đóng góp vào.
tăng trưởng kinh tế
Của năm 2020 rồi.
Chúng ta có nhiều lý do.
Để hy vọng rằng EVFTA sẽ tạo ra.
Không chỉ là những sự đột phá.
Những sự đổi mới nhiều hơn nữa.
Về thể chế cũng như là tăng trưởng kinh tế.
Mà còn tạo ra những cách làm mới.
Trong phát triển kinh tế.
Và EVFTA không chỉ là cơ hội.
Cho phát triển kinh tế và hội nhập.
Đó còn là cơ hội để chúng ta hoàn thiện.
Thể chế kinh tế thị trường.
Đa dạng hóa, đa phương hóa.
Các cam kết, mở rộng cam kết đối tác đa phương.
Cơ hội và thách thức luôn song hành.
Tuy nhiên nếu nhận thức rõ cơ hội.
Và nhìn thẳng được thách thức để thay đổi.
Thì có lẽ những lợi thế đó sẽ giúp kinh tế Việt Nam.
Thực sự vươn lên, xứng tầm kỳ vọng thời đại.
Đến đây thì chương trình luận đàm tuần này.
Xin được khép lại. Một lần nữa xin được cảm ơn.
Hai vị khách mời đã dành thời gian có những chia sẻ.
Hết sức thẳng thắn, khách quan và hữu ích.
Với chương trình. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.